Tối qua 19 tháng 10, một tàu hàng chở đá chạy tuyến đường sắt Huế Đà Nẵng đã bị trật bánh lật khỏi đường dây.
Khiến đường sắt Bắc Nam đoạn qua huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế bị ách tắc, tê liệt trong nhiều giờ liền.
Đến sáng nay 20 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 19 tháng 10, tàu hàng biển kiểm soát 4401 kéo theo 5 toa tàu chở đá công trình.
Xuất phát từ ga Cầu Hai, huyện Phú Lộc, do tài xế Nguyễn Anh Hùng điều khiển chạy vào hướng Huế, Đà Nẵng.
Khi đến km 734+124 thuộc khu gian địa phận xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, gần phía nam hầm Phước Tượng.
Thì bất ngờ xảy ra tai nạn do tàu bị trật bánh khiến bốn toa tàu trật khỏi đường ray và lật nghiêng sang một bên.
Sau khi tai nạn xảy ra, công ty cổ phần đường sắt Bình Trị Thiên đã huy động hàng chục công nhân.
Cùng các phương tiện, máy móc đến hiện trường để khắc phục sự cố, có thể giải phóng hiện trường sớm nhất nhằm thông tuyến.
Tuy nhiên, do vụ tai nạn xảy ra trong đêm cùng với địa hình hiểm trở nên việc khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến hàng chục mét đường dây bị hư hỏng.
Đá trên các toa tàu rơi vãi xuống mặt đường ray, tuyến đường sắt Bắc Nam bị tê liệt hoàn toàn trong nhiều giờ liền.
Đến 6 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 10, tuyến đường sắt Bắc Nam mới được thông tuyến trở lại.